Nhân dịp kỷ niệm 110 năm Ngày Quốc tế Phụ nữ mùng 8 tháng 3, 25 năm thực hiện tuyên bố Bắc Kinh về bình đẳng giới.
Bộ Ngoại giao phối hợp với nhóm đại sứ về bình đẳng giới, nhóm phụ nữ cộng đồng ASEAN tại Hà Nội.
Đồng tổ chức buổi gặp mặt kỷ niệm 110 năm Ngày Quốc tế Phụ nữ dành cho cán bộ nữ Bộ Ngoại giao.
Và các nữ đại sứ, phu nhân đại sứ tại Hà Nội.
Đồng chí Phạm Bình Minh, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao đã đến dự và phát biểu tại buổi gặp mặt.
Ông Kamal Malhotra, điều phối viên thường trú của Liên Hợp Quốc tại Việt Nam, đồng chủ tịch nhóm không chính thức các đại sứ về bình đẳng giới tại Hà Nội.
Kỳ vọng là Chủ tịch ASEAN 2020 và Ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc nhiệm kỳ hai nghìn.
Việt Nam đang đứng trước cơ hội chứng minh vai trò dẫn dắt trong thúc đẩy bình đẳng giới.
Ở khu vực và trên thế giới.
Phó Thủ tướng Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh đã gửi những lời tốt đẹp nhất đến các cán bộ nữ qua nhiều thế hệ của ngành ngoại giao Việt Nam và quốc tế.
Phó Thủ tướng khẳng định, 75 năm ngoại giao Việt Nam, những thành tích to lớn của công tác đối ngoại của đất nước đều có những đóng góp của các cán bộ nữ.
Bộ Ngoại giao đánh giá cao nỗ lực và sự đóng góp quan trọng của cán bộ nữ ngành ngoại giao. Các chị đã và đang thể hiện cả tài, đức và tâm với nghề.